Đội trưởng hải quan nhận 830 triệu đồng từ nhóm buôn xăng lậu.
Ông Ngô Văn Thụy khai đã nhận 500 triệu đồng, 10.000 USD và thẻ ATM có 100 triệu đồng từ nhóm buôn xăng lậu.
Tuy nhiên, bị can phủ nhận cáo buộc bảo kê cho tội phạm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã có kết luận điều tra, đề nghị Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp.
Truy tố 47 bị can liên quan đến đường dây buôn lậu hơn 198 triệu lít xăng trị giá gần 2.800 tỷ đồng.
Phan Thanh Hữu, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Phan Lê Hoàng Anh, Nguyễn Hữu Tứ quê ở Vĩnh Long cùng 71 bị can đề nghị truy tố tội buôn lậu.
Bị can còn lại là Ngô Văn Thụy, cựu đội trưởng đội 3 thuộc Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan.
Bị đề nghị truy tố tội nhận hối lộ theo khoản 3, điều 354 Bộ luật hình sự.
Theo kết quả điều tra, tháng 9 năm 2019, Phan Thanh Hữu sử dụng 4 tàu thủy Nhật Minh để buôn xăng lậu từ Singapore.
Hữu cùng Đào Ngọc Viễn, Phạm Hùng Cường quê ở Hải Phòng, Đại tá Phùng Danh Thoại, trưởng phòng thuộc Cục Hậu cần.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển và Trọng Dầu chưa rõ lai lịch, góp tổng số tiền là 53,4 tỷ đồng để mua xăng lậu.
Từ tháng 3 năm 2020 đến tháng 2 năm 2021, nhóm của Hữu vận chuyển 48 chuyến với tổng cộng hơn 198 triệu lít xăng lậu.
Trị giá gần 2.800 tỷ đồng, trong đó hơn 196 triệu lít xăng đã được tiêu thụ.
Quá trình vận chuyển xăng, Phan Thanh Hữu biết Cục Điều tra chống buôn lậu, Tổng cục Hải quan đang tìm cách bắt giữ các tàu Nhật Minh.
Nên Hữu đề nghị bị can Tứ tìm mọi cách gặp gỡ Ngô Văn Thụy.
Nguyễn Hữu Tứ thông qua người quen là ông Nguyễn Đức Quyền, cán bộ hải quan đội 3, Cục Điều tra chống buôn lậu, để thu xếp gặp ông Thụy.
Trong lần gặp đầu tiên, Tứ đưa phong bì có 10.000 USD nhờ Thụy tạo điều kiện cho các tàu Nhật Minh chở xăng nhưng cựu đội trưởng đội 3 từ chối.
Cuối tháng 1 năm 2021, sau khi được ông Thụy nhắn tin địa chỉ nhà riêng tại quận Phú Nhuận, tp hcm.
Tứ đến gặp cựu cán bộ chống buôn lậu và để lại nhà ông Thụy phong bì chứa 10.000 USD cùng một thẻ ATM có sẵn 100 triệu đồng trong tài khoản.
Sau lần gặp đó, Tứ thông báo cho Phan Thanh Hữu về việc ông Thụy đã nhận tiền và thẻ ATM, nhưng nói rằng có vẻ như Thụy vẫn chưa đồng ý.
Do đó, chiều ngày 26 tháng 1 năm 2021, Hiếu trực tiếp gọi điện và gặp Thụy tại nhà riêng của cựu đội trưởng đội 3.
Theo cơ quan điều tra, trong buổi gặp này, Thụy nhận thêm 500 triệu đồng từ bị can Hữu.
Do đó, Hiếu nghĩ rằng ông Thụy đã đồng ý cho các tàu Nhật Minh tiếp tục buôn lậu xăng.
Trong quá trình điều tra, ông Thị khai có nhận tiền và thẻ ATM của các bị can.
Nhưng phủ nhận lời khai của Hữu và Tứ về việc nhận tiền để không bắt giữ các tàu chở lậu xăng.
Cựu đội trưởng lực lượng chống buôn lậu cho rằng Hữu và Tứ đến nhà để biếu quà, không phải thỏa thuận việc đồng ý cho buôn lậu.
Đối với 100 triệu đồng trong tài khoản ATM, bị can Thụy khai người nhà ông ta đã rút 50 triệu đồng nhưng sau đó đã nộp trở lại tài khoản.
Ngoài việc đưa tiền cho Ngô Văn Thụy, cơ quan điều tra cho rằng Phan Thanh Hữu và Nguyễn Hữu Tứ.
Còn đưa hối lộ cho một số quân nhân trong lực lượng cảnh sát biển, bộ đội biên phòng.
Nhà chức trách đã chuyển chứng cứ cho cơ quan điều tra hình sự Bộ Quốc phòng xử lý.
Trả lời Dinh tại họp báo của Bộ Công an cuối năm 2021 liên quan đến vụ án trên.
Đại tá Nguyễn Ngọc Quang, Phó Giám đốc Công an Đồng Nai cho biết.
Cục Điều tra Hình sự Bộ Quốc phòng đã khởi tố 14 bị can về tội nhận hối lộ.
Trong đó có nhiều bị can giữ vị trí trọng yếu của lực lượng cảnh sát biển và bộ đội biên phòng cấp tỉnh.
Bảy ngày kiểm tra thương nhân kinh doanh xăng dầu tại tp hcm.
Sáng ngày 11 tháng 2, Giám đốc Sở Công Thương tp Hcm Bùi Tá Hoàng Vũ ký quyết định số 25.
Qd stt về việc kiểm tra chấp hành pháp luật kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Đối tượng được kiểm tra là các thương nhân có hoạt động kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
quyết định có hiệu lực từ ngày ký đến ngày ba mươi một tháng mười hai
Trong quá trình kiểm tra, khi phát hiện có vi phạm pháp luật.
Đoàn kiểm tra đã lập biên bản vi phạm hành chính, có quyền niêm phong, thu giữ tài liệu.
Tăng vật vi phạm và đình chỉ các hoạt động trái pháp luật.
Xử phạt theo thẩm quyền hoặc đề xuất cơ quan có thẩm quyền xử lý theo quy định.
Đây là động thái nhằm ngăn chặn tình trạng đầu cơ.
Găm hàng trước giờ điều hành giá xăng dầu chiều nay ngày 11 tháng 2 của Liên Bộ Công Thương Tài chính.
Trước đó, Sở Công Thương tp Hcm đã ban hành quyết định số 23 QĐ-SCT.
Về việc kiểm tra chấp hành pháp luật về kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Quyết định có hiệu lực từ ngày ký đến 31 tháng 5 năm 2022.
Đối tượng được kiểm tra là các thương nhân có hoạt động kinh doanh xăng dầu trên địa bàn.
Doanh nghiệp nhập khẩu, phân phối cho đại lý.
Cả hai quyết định trên cùng có thời hạn kiểm tra là 7 ngày làm việc.
Từ ngày công bố quyết định, kiểm tra trong giai đoạn từ ngày 1 tháng 1 năm 2022 đến thời điểm kiểm tra.
Tuy vậy, những nội dung phát sinh có liên quan trước giai đoạn trên.
Nếu xét cần thiết vẫn cần thanh tra kiểm tra làm rõ.
Đoàn kiểm tra gồm đại diện của nhiều sở ngành như Sở Công Thương.
Cục Quản lý thị trường, Công an tp Hồ Chí Minh.
Quyết định này nhằm chấn chỉnh hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Và kịp thời xử lý nghiêm các vi phạm trên địa bàn.
Theo Sở Công Thương tp hcm, đến thời điểm này.
Cơ quan chức năng chưa phát hiện ra tình trạng găm hàng tại các cửa hàng.
Qua kiểm tra giả soát dự trữ xăng dầu, các đơn vị đều đáp ứng dự trữ lượng hàng 30 ngày.
Petrolimex còn có mức dự trữ lên đến 45 60 ngày một số mặt hàng.
Hiện có 548 cửa hàng xăng dầu trên địa bàn tp hcm, phần lớn đều hoạt động bình thường.
Có hai cửa hàng tạm ngưng hoạt động do đang sửa hệ thống phòng cháy chữa cháy.
Trong đợt kiểm tra ngày mười tháng 2 tại tp hcm.
Ghi nhận có một số trường hợp thiếu xăng A95 để bán, đang chờ nhập xăng và còn bán dầu.
Cụ thể, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Biên Khoa, Phạm Văn Chiêu, quận Gò Vấp.
Chi nhánh công ty trách nhiệm hữu hạn Bạch Nhiên, Hạ Huy Giáp, phường Thanh Xuân, quận 12.
Trạm xăng dầu Biên Khoa, tỉnh lộ 10, phường Bình Trị Đông A, quận Bình Tân.
Chi nhánh công ty cổ phần dầu khí Đại Đông Dương, trạm xăng dầu Kinh Dương Vương, Kinh Dương Vương, phường An Lạc, quận Bình Tân.
Thành phố Hồ Chí Minh có 15 doanh nghiệp đầu mối kinh doanh xuất nhập khẩu xăng dầu, 57 thương nhân phân phối.
Một thương nhân là tổng đại lý, 18 đại lý bán lẻ.
hệ thống kho dự trữ xăng dầu hiện nay trên địa bàn có công suất chứa một hai trăm ba mươi hai một trăm hai mươi chín m ba
Chưa tính hệ thống kho xăng dầu của đơn vị quân đội đang đóng quân trên địa bàn thành phố.
Làm nhiệm vụ cấp phát xăng dầu phục vụ Bộ Quốc phòng và có tham gia bán lẻ.
Đảm bảo đủ mức tồn chữ xăng dầu tối thiểu 30 ngày theo quy định.
Tổng lượng tiêu thụ xăng dầu bình quân trên địa bàn thành phố đạt 6.880 m ba một ngày.
Tương đương với 206.404 m ba một tháng.
Một số doanh nghiệp chủ lực như công ty xăng dầu khu vực 2, trách nhiệm hữu hạn một thành viên Petrolimex.
Công ty cổ phần xăng dầu và dịch vụ hàng hải STS, Tổng công ty thương mại Sài Gòn.
Trách nhiệm hữu hạn một thành viên, đảm bảo nguồn cung ứng ra thị trường liên tục trong 40 đến 60 ngày.